Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 13 tháng.
4, tổng số ca mắc COVID-19 ở nước ta là 262 trường hợp.
Hai ca mới nhất đều là người dân ở Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Hiện cả hai bệnh nhân này được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Bệnh nhân số 261, bệnh nhân nữ 60 tuổi, quốc tịch Việt Nam, trú tại xóm Hội Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Được lấy mẫu bệnh phẩm ngày 11 tháng 4 và xét nghiệm ngày 12 tháng 4 cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân số 262, bệnh nhân nam 26 tuổi, quốc tịch Việt Nam, trú tại xóm chợ Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Bệnh nhân là công nhân công ty Samsung Bắc Ninh. Bệnh nhân lấy mẫu bệnh phẩm vào ngày 11 tháng 4.
Và xét nghiệm vào ngày 12 tháng 4 cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.